Tổng hợp các nguồn tin, công an cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum nhận định.
Đây không đơn thuần là vụ mất tích, mà khả năng đã xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Không loại trừ Nông Văn Tuyên đã bị sát hại rồi phi tang xác.
Tuy nhiên thôn Róc Mẹt, địa điểm cuối cùng Nông Văn Tuyên xuất hiện, lại là nơi sinh sống của đồng bào dân tộc thiểu số.
Thành ra việc khai thác thông tin từ người dân là trở ngại lớn nhất.
Đã vậy Nông Văn Tuyên là người ngoài Bắc vào đã làm ăn sinh sống nên không có bạn bè người quen.
Ngoại trừ mối quan hệ với gia đình nhà vợ.
Thế nhưng việc tiếp cận các thành viên trong gia đình vợ Tuyên cũng không hề dễ dàng.
Vì họ đi khai thác rừng cả tháng mới về nhà một lần để lấy lương thực.
Đối diện.
Trước hàng loạt các tình huống phức tạp, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum quyết định xây dựng kế hoạch trinh sát bí mật.
Để thu thập thông tin từ người dân thôn Róc Mẹt liên quan đến sự biến mất của Nông Văn Tuyên.
Thôn Róc Mẹt của Đắk Nhoong là một cái thôn giáp biên giới Lào. Mà cái địa hình cái thôn đấy là rất hiểm trở, vùng núi, dân số ở đấy là đặc biệt là dân số là người đồng bào dân tộc thiểu số, trình độ nhận thức về pháp luật là hạn chế.
Đi sâu vào được quần chúng nhân dân thì tôi cùng các đồng chí trong công an huyện.
Phải nắm được cái phong tục tập quán của người dân ở tại cái thôn Gióc Mẹt đấy.
Cái sơ đồ của cái thôn ấy gồm địa giới hành chính của cái thôn đấy, rồi là những ai là già làng, những ai là trưởng bản.
Ai có chức sắc ở trong cái thôn đấy.
Từ đấy thì mới nắm được là ai có uy tín để mình tin cậy vào đấy để cung cấp thông tin manh mối cho mình.
Quá trình này lấy đi nhiều thời gian và công sức của các trinh sát, nhưng kết quả thu được chưa nhiều.
Vì đặc tính của người đồng bào dân tộc thiểu số là đoàn kết, bảo vệ nhau.
Hơn nữa còn rất cảnh giác với những người lạ mặt. Đặc tính của người dân tộc thiểu số ở nơi đây là họ tinh thần họ đoàn kết, họ bảo vệ nhau ghê lắm. Cho nên là khi mà cơ quan công an đến để xác minh, để hỏi thì đa số họ chỉ nói một câu là không biết. Kể cả những cái người là làm quản lý thôn.
Cấp rất là ít thông tin. Một mặt nữa là họ cũng sợ liên quan đến pháp luật. Đâm ra là rất là khó để mà thu thập thông tin.
Một vấn đề nữa là tất cả những thông tin để xác minh, để điều tra làm rõ thì gói gọn nó chỉ ở trong cái thôn này mà thôi.
Bởi vì anh Nông Văn Tuyên này chỉ đến và lấy vợ ở đó, không đi đâu khác, không có mối quan hệ gì khác.
Kiên trì với các mục tiêu đã đề ra, các trinh sát tiếp tục hóa thân vào nhiều vai khác nhau để tạo niềm tin với người dân thôn Rockmẹt.
Tất cả thông tin dù nhỏ nhất đều được báo cáo lên công an tuyến trên để tổng hợp, phân tích, đánh giá khách quan toàn diện vụ việc.
Làm tiền đề cho các kế hoạch điều tra và xác minh tiếp theo. Tại thời điểm này có một hộ gia đình người Kinh là buôn bán, làm nghề buôn bán thu mua nông sản ở trong đấy. Nên là tôi.

Tháng 3 năm 2015 ấy, là có cái sự việc là ông Nông Văn Tiên này bị ông A Bờ Len và A Nhôm đánh đập tại nhà ông A Bờ Len.
Đúng như nhận định ban đầu của cơ quan công an, Nông Văn Tuyên đã bị sát hại.
Đối tượng ra tay nhiều khả năng là những người trong gia đình vợ.
Nghi vấn nhất vẫn là cha và em trai vợ Nông Văn Tuyên.
Có một thông tin nữa là.
Trước đó thì Nông Văn Tuyên với lại Y Hôn quá trình sống với nhau.
Thì có một đứa con, nhưng mà Nông Văn Tuyên thì thường xuyên nhậu nhẹt.
Xong về thì hay xin tiền Y Hôn để đi uống rượu.
Mà khi mà vợ không cho thì Nông Văn Tuyên thường xuyên là đánh đập Y Hôn.
Trong đó thì có một lần có gây thương tích cho Y Hôn bằng dao.
Thì cũng đã bị xử lý vi phạm hành chính.
Từ những cái căn cứ đó thì chúng tôi thấy là giữa.
Gia đình Y Hôn và Nông Văn Tuyên là có mâu thuẫn.
Nên là chúng tôi đặt nghi vấn vào cái gia đình của Y Hôn để mở cái hướng điều tra.
Đây là thông tin quan trọng giúp cởi được nút thắt đầu tiên của vụ việc, nhưng vẫn chưa đủ.
Điều quan trọng lúc này là phải xác định được thi thể nạn nhân đang ở đâu.
Vì chỉ có như vậy mới đủ cơ sở pháp lý buộc tội kẻ thù ác. Rút kinh nghiệm từ kết quả trinh.
Trước đó, cơ quan công an chuyển hướng sang tiếp cận số học sinh có hộ khẩu thường trú ở thôn Róc Mẹt đang được đào tạo tại trường dân tộc nội trú huyện Đắk Lây, vì các em có hiểu biết pháp luật và thông thạo tiếng Kinh.
Từ đấy thì tôi mới nắm thông tin được là tại thời điểm vào đêm khuya ngày.

Mở rộng khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an phát hiện hai chiếc cuốc cán bằng gỗ và một xẻng bằng kim loại đặt cách vị trí phát hiện tử thi không xa.
Ngoài những vật dụng trên thì không phát hiện thêm.

qua công tác khám nghiệm hiện trường cũng như là khám nghiệm từ thi

Phát hiện cái dấu vết nứt ở trên sọ như vậy.
Cộng thêm các cái phần mở hộp sọ bên trong thì chúng tôi nhận định nhiều khả năng nạn nhân chết trước khi mà được chôn.
Trong quá trình khám nghiệm tử thi để xác định danh tính nạn nhân, chúng tôi đã tiến hành thu.
Thứ nhất là mẫu răng, mẫu tóc, mẫu móng tay và mẫu xương.

Toàn bộ số mẫu vật trên đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum gửi đến Viện Pháp Y Quốc gia để trưng cầu giám định nhằm xác định tử thi được phát hiện có đúng là Nông Văn Tuyên hay không.
Song song với việc giám định các mẫu vật nhằm xác định danh tính của nạn nhân, thì cơ quan công an cũng triển khai nhiều biện pháp để đón lõng Ablen và A Nhôm.
Hai nghi can số 1 của vụ án sau nhiều tháng trốn chui trốn lủi trong rừng.
Kết luận giám định pháp y về ADN của Viện Pháp y Quốc gia kết luận.
Số mẫu vật thu tại hiện trường có cùng kiểu gen với Nông Văn Hậu và có quan hệ huyết thống theo dòng cha với Nông Văn Hậu.
Như vậy có thể xác định tử thi phát hiện tại nghĩa địa thôn Róc Mẹt chính là Nông Văn Tuyền, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Lâm Ca, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Sau nhiều ngày phục kích, cuối cùng lực lượng công an đã tiếp cận được hai đối tượng tình nghi số 1 của vụ án là A Blen và A Nhôm.
A Bờ Len và A Nhôm đi về lại nơi cư trú để lấy đồ và bán các cái nông sản phụ mà mình thu nhận được đấy. Thì thu hái được thì.
Qua đấy thì tôi cũng vào nhà, tôi đóng vai là đi mua nông sản phụ, thì tôi mới vào tôi hỏi là có phải A Bờ Len và A Nhôm hôm nay đi về thì có mủ nhựa thông bán cho mình không?
Vừa trả lời là đúng rồi.
Tôi tiến hành cùng với các đồng chí là vào bắt giữ hai bố con A Bà Len và A Nhôm.
Sau đó là áp giải về cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, A Nhôm sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Róc Mẹt, xã Đắc Nhong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Nhanh chóng thừa nhận đã dùng gậy gỗ, nắp vung nồi gang đánh nhiều nhát vào vùng đầu và mặt của Nông Văn Tuyên.
Sau khi xác định Tuyên đã ngừng thở thì A Nhôm cùng với cha của mình là A Blen trói chặt tay chân của nạn nhân rồi đưa đi phi tang.
Ra đến bãi tha ma thì Nông Văn Tuyên vẫn thoi thóp nên A Nhôm tiếp tục bóp cổ nạn nhân cho đến chết.
từ giết người sang che giấu tội phạm
Sáng tỏ. Ngày 7 tháng 4 năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên phạt bị cáo A Nhôm 8 năm tù về tội giết người.
Bị cáo Ablen nhận hình phạt 6 tháng tù giam về tội che giấu tội phạm.
Bị cáo A Lức bị xử phạt 9 tháng tù giam về tội che giấu tội phạm.
Nhưng cho hưởng án treo. Giao cho Ủy ban Nhân dân xã hội Đắc Nhong, huyện Đắc Lây giám sát, giáo dục trong thời gian cải tạo không giam giữ.
với hình phạt mà hội động
Đồng xét xử đã tuyên với bị cáo thì cá nhân tôi thấy là nó rất là phù hợp.
Bởi vì trong vụ án này, đối với bị cáo phạm tội giết người thì nó cũng có nguyên nhân từ cái mâu thuẫn trước đó.
Và đặc biệt là bị hại là anh rể, nhưng lại có những hành động thường xuyên đánh đập đối với chị của bị cáo và gây rối đối với gia đình.
Đó cũng là một nguyên nhân dẫn đến cái bức xúc để bị cáo phạm tội.

Với hai bị cáo còn lại thì bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Thì một vài bị cáo đã lớn tuổi, thấy là cũng không còn nguy hiểm cho xã hội.
Do đó hội đồng xét xử đã tuyên hình phạt là cải tạo không giam giữ.
Còn đối với một bị cáo là cũng là người nhà thì chị cũng là giúp sức trong cái việc che giấu tội phạm.
Thì hội đồng xét xử cũng thấy rằng cái hành vi cũng không nguy hiểm bởi vì mối quan hệ là người nhà.
Do đó hội đồng xét xử cũng chỉ xử phạt tù nhưng cho hưởng án treo.
Người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì họ cũng có những cái phần nhận thức rất là hạn chế.
Và liên quan vấn đề chính trị địa phương.
Thì đối với những bức án mà viện sát đề nghị và tòa án đã tuyên thì chúng tôi thấy là nó phù hợp và đủ sức răn đe.
Là vụ án hy hữu xảy ra ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây còn là vụ án đặc biệt vì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã phải vượt qua nhiều khác biệt.
Về phong tục tập quán, về ngôn ngữ, về khoảng cách vị trí địa lý, cùng nhiều vấn đề an ninh chính trị khác.
Để tháo.
Gỡ từng nút thắt và đi đến thành công cuối cùng.
Vụ án còn để lại nhiều bài học về công tác tổ chức trinh sát, nắm bắt tình hình.
Và công tác dân vận đồng bào dân tộc thiểu số tham gia tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự địa phương.
Thưa quý vị, chúng tôi vừa gửi tới quý vị toàn bộ hồ sơ vụ án giết người hy hữu.
Xảy ra vào năm hai nghìn.
Tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở xã Đắc Nhong, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Mặc dù là vụ án giết người vì động cơ mâu thuẫn thủ tức cá nhân.
Thế nhưng nguyên nhân sâu xa lại bắt nguồn từ rượu.
Chính vì rượu mà nảy sinh mâu thuẫn.
Và mâu thuẫn dồn nén tích tụ lâu ngày.
Dẫn tới hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Của bị cáo A Nhum.
Tránh xa rượu bia và các chất kích thích.
Là cách để chúng ta bảo vệ bản thân.
Và chung tay ngăn chặn tội ác.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Cũng xin được kết thúc tại đây.